Khám chữa bệnh 3.404 tỷ đồng. Với tốc độ chi như vậy, cuối năm 2019, quỹ dự phòng sẽ hết và âm 144 tỷ đồng. Những con số trên của báo cáo kiểm toán khiến nhiều người lo ngại. Tuy nhiên, đại diện lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam khẳng định không có chuyện tăng chi quản lý hành chính. Con số trên 7.000 tỷ đồng trong báo cáo kiểm toán nhà nước chỉ là số liệu dự toán Bảo hiểm xã hội Việt Nam lập gửi Bộ Tài chính và các bộ ngành có liên quan, không phải là dự toán chi phí quản lý được Thủ tướng giao.
Tôi cũng xin phép khẳng định rằng đấy là một cái thông tin chưa chính xác.
Theo cái quyết định 153 ngày 28 tháng 1 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ về giao cái dự toán thu chi cho Bảo hiểm xã hội Việt Nam năm 2015.
Thì cái dự toán về kinh phí quản lý thì chỉ có được giao là có 6.560 tỷ thôi, tức là tăng khoảng 59% và cái số tăng tuyệt đối thì khoảng hơn 2.400 tỷ thôi.
Thế cái việc tăng số tuyệt đối ấy là 2.400 tỷ ấy là để phục vụ cho những cái nhiệm vụ cần thiết và cấp bách của hệ thống bảo hiểm xã hội.
Cho đến năm 2015, tất cả các quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp và bảo hiểm y tế đều.
Có kết dư, tức là giữa cái số chi thì thấp hơn cái số thu, kể cả lấy quỹ bảo hiểm y tế.
Tôi xin khẳng định một lần nữa là không có chuyện tăng chi quản lý, đặc biệt là chi hành chính.
Và những cái chi đó là hợp lý và đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Thực tế trong nhiều năm trở lại đây, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thực hiện rất nhiều giải pháp để tăng số người dân tham gia bảo hiểm xã hội.
Theo đúng kế hoạch mà Chính phủ giao và nghị quyết của Quốc hội.
Do đó, các khoản chi về tuyên truyền đến người dân và công nghệ thông tin.
Chính là chìa khóa minh bạch tài chính. Đối tượng mở rộng của chúng ta tăng lên. Bảo hiểm y tế của chúng ta phấn đấu đến năm 2020 theo tinh thần nghị quyết 15 là 80% dân số bao phủ bảo hiểm y tế, thì bây giờ chúng ta đã đạt đến 81,7%. Đây là một cái cố gắng lớn. Năm 2016 so với 2015 chúng ta tăng thêm hơn 1 triệu người vào hệ thống bảo hiểm xã hội. Thì chi phí nó phải tăng lên. Chúng tôi quyết liệt ghi.
Trong cái luật bảo hiểm xã hội năm 2014 và chính phủ ra nghị quyết định yêu cầu Bảo hiểm xã hội Việt Nam là phải đẩy mạnh công nghệ thông tin.
Và cái công nghệ thông tin này nó chiếm một cái tỷ trọng tiền rất là lớn để chúng ta nối mạng.
Và tôi cho rằng con đường phát triển, con đường bền vững, công khai minh bạch của Bảo hiểm xã hội Việt Nam là phải công nghệ hóa thông tin.
Và phải kết nối giữa người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế với các cơ sở khám chữa bệnh và với hệ thống bảo hiểm xã hội trong toàn quốc.
Thì đây là một vấn đề nó được khẳng định rằng là.
Nó tăng lên chi phí nhưng đó là đáp ứng yêu cầu của quản lý.
Hiện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có đề xuất quy định tăng tuổi nghỉ hưu từ 55 lên 60 với nữ và 60 lên 65 với nam trong dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng nguy cơ vỡ quỹ chính là một trong những nguyên nhân của đề xuất này.
Tuy nhiên, theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu không liên quan đến chi phí quản lý bộ máy bảo hiểm xã hội.
Mục tiêu lâu dài của tăng tuổi nghỉ hưu là đảm bảo tính lâu dài, bền vững của quỹ bảo hiểm xã hội.
Kinh phí quản lý không lấy từ nguồn thu quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế mà trích từ phần nguồn lợi tăng trưởng.
Vì vậy, thu tiền đóng bảo hiểm xã hội của người lao động và doanh nghiệp là đảm bảo chi trả quyền lợi cho người lao động.
Chúng tôi đang dự báo cái khả năng cân đối quỹ trong dài hạn và đề xuất những cái giải pháp để làm sao mà cái quỹ của chúng ta.
Nó ổn định trong về mặt lâu dài.
Để ổn định lâu dài thì chỉ có 3 giải pháp thôi.
Một là tăng mức đóng, hai là giảm mức hưởng, không thì phải kéo dài cái thời gian mà người ta tham gia cái chính sách này thôi, đúng không ạ?
Tăng mức đóng thì có thể nói rằng là rất là khó khăn rồi, vì cái tỷ lệ tuyệt đối chúng ta đóng cũng đang là khá cao.
Và chúng ta lại cũng hưởng cũng là cao nhất thế giới.
Còn cái việc mà giảm quyền lợi thì đây là một công việc hết sức không nên làm.
Vì thế cho nên cũng phải nghĩ tới để trình trong một cái lộ trình.
Thích hợp nào đó để chúng ta kéo dài cái thời gian đóng ra thông qua cái việc tăng tuổi nghỉ hưu một cách hợp lý, nó phù hợp.
Kinh phí quản lý và cái việc tăng tuổi nghỉ hưu nó không liên quan gì đến với nhau cả.
Thứ nhất là cái kinh phí quản lý của Bảo hiểm xã hội Việt Nam không lấy từ nguồn thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Mà được trích từ cái nguồn tăng trưởng.
Thậm chí còn có ý kiến thà gửi tiết kiệm còn hơn đóng bảo hiểm xã hội vì họ lo ngại mức đóng tăng cao theo đúng lộ trình nhưng thực hưởng khi về hưu thì thấp.
Theo lý giải của Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội, đây là quan điểm sai lầm.
Bài toán quỹ hưu trí chúng ta đang hướng tới là cân bằng, bảo tồn và đảm bảo mục tiêu an sinh xã hội.
Tuy nhiên, mức đóng bảo hiểm xã hội như hiện nay, người lao động đóng 20 năm chỉ đủ chi trả khoảng từ 7 đến 8 năm lương hưu.
Tuổi về hưu thấp, trung bình người lao động đóng bảo hiểm xã hội 29 năm, có nghĩa là quỹ lương hưu chi trả khoảng 10 năm.
Tuổi thọ bình quân hiện tại ở nước ta tăng nhanh, năm 2010 là 73 tuổi.
Như vậy, bài toán quỹ lương hưu chỉ đủ trả được 10 năm, thiếu 10 năm đồng nghĩa mất cân đối quỹ.
Năm 2000 có 34 người đóng bảo hiểm xã hội cho một người hưởng lương hưu.
và năm hai nghìn mười một
Chỉ còn 9,9 người đóng cho một người hưởng và đang có xu hướng giảm tiếp.
Vấn đề này chỉ có thể giải quyết được khi chúng ta phải thực hiện đồng bộ các giải pháp về tăng thời gian đóng bảo hiểm xã hội.
Xác định mức đóng hưởng hợp lý, bảo tồn và phát triển quỹ.
Theo đó phải mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội và phải hướng tới bảo hiểm xã hội toàn dân.
Cái việc mà mất cân đối chủ yếu là do cái quan hệ đóng hưởng.
Do các cái tham số khi mà chúng ta đánh giá giữa cái mức đóng và mức hưởng của người lao động và người sử dụng lao động.
Và việc này thì không phải của mỗi Việt Nam.
Việc này là gần như tất cả các nước trên thế giới đều gặp phải.
Và nâng tuổi nghỉ hưu là một trong những cái giải pháp để làm giảm cái mất cân đối.
Đóng bảo hiểm xã hội này thì anh đóng 8% thôi, doanh nghiệp phải đóng thêm.
Trong đó là có cả hai cái quỹ kia 4% nữa, tức là 14%.
Thế thì rõ ràng rằng là khi anh tính tiết kiệm thì anh tính cả cái 18%, tức là tính 24%.
Nhưng bản chất người lao động bỏ ra chỉ có 4%.
Nếu anh không tham gia thì anh chỉ có 8% thôi.
Còn cái phần của nhà nước kia là nó phải vào cái thu nhập doanh nghiệp và phải nộp thuế cho nhà nước.
thế anh không tham gia bảo hiểm xã hội làm sao có cái chuyện nhà nước đóng cho anh cái mười bốn đó
Một trong những nguyên nhân xảy ra khiến quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế bị ảnh hưởng.
Đó là các hành vi trục lợi bảo hiểm, chậm đóng.
Nợ đóng bảo hiểm, số tiền trục lợi hay nợ đóng hàng năm là không hề nhỏ.
Và ảnh hưởng đến quyền lợi của nhiều người khác.
Công tác quản lý lao động của chúng ta cũng chưa chặt chẽ.
Cái việc khai trình, khai báo tăng giảm lao động của các doanh nghiệp là thực hiện không nghiêm túc.
Và vì thế thì chúng ta cũng không nắm được bao nhiêu người còn trong hệ thống.
Bao nhiêu người sẽ gia nhập hệ thống, bao nhiêu người tồn tại trong hệ thống mà chưa hề tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã áp dụng nhiều giải pháp để xử lý tình trạng này.
Trong năm 2016 và năm hai nghìn mười chín.
Riêng đối với các doanh nghiệp nợ đọng, bên cạnh nhiệm vụ khởi kiện của tổ chức công đoàn.
Bảo hiểm cũng đẩy mạnh công tác thanh kiểm tra để có thể phối hợp cùng tổ chức công đoàn.
Buộc doanh nghiệp sớm hoàn trả tiền nợ đóng, đảm bảo tốt hơn quyền lợi của người lao động.
Thưa quý vị, vỡ quỹ bảo hiểm, chi trả không minh bạch, trục lợi bảo hiểm.
Là những vấn đề mà không chỉ người đóng và thụ hưởng bảo hiểm lo ngại.
Mà ngay cả các cơ quan quản lý cũng cần xem xét.
Tính toán thận trọng trong tương lai vì sự bình ổn an sinh xã hội.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Điểm tựa tương lai cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.